Đột nhập vào các khu cách ly y tế tập trung, trộm cắp nhiều tài sản với tổng giá trị gần 70 triệu đồng.
Đối tượng là Đoàn Anh Vũ, sinh năm 1986, trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an thị xã Ba Đồn đã nhận được tin báo của nhiều người dân về việc thực hiện cách ly y tế tập trung.
Để phòng chống dịch covid mười chín tại xã Quảng Sơn, thị xã Ba Đồn.
Thì bị mất tài sản cá nhân mang theo.
Qua giả soát xác minh tin báo, lực lượng công an đã điều tra truy tìm, triệu tập đối tượng Đoàn Anh Vũ là đối tượng nghi vấn.
Thực hiện hành vi trộm cắp nói trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận lợi dụng sự mất cảnh giác của người dân đang cách ly tập trung.
Nên đã thực hiện vụ trộm cắp vào ngày 24 tháng 10 tại khu cách ly tập trung phòng chống dịch covid mười chín xã Quảng Sơn.
Thị xã Ba Đồn gồm các tài sản tổng trị giá gần 70 triệu đồng.
Quá trình triệu tập đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện trên giường ngủ và trong người đối tượng có 45 viên nén màu hồng.
Đối tượng khai là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến mà đối tượng đang cất giấu để sử dụng.